Năm 2019, Bộ Thông tin và Truyền thông có nhiều tiến bộ, đã giữ lời nói đi đôi với việc làm.
Ngành đã vượt qua nhiều thách thức, nhất là cạnh tranh nhân tài và công nghệ hay các thách thức về bảo vệ chủ quyền trên không gian mạng.
Đây là đánh giá của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị triển khai nhiệm vụ năm 2020 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Được tổ chức sáng nay 28 tháng 12 tại Hà Nội.
Hiện Việt Nam đang tồn tại đồng thời ba công nghệ di động mặt đất là GSM 2G triển khai năm 1990.
G triển khai từ năm 2009 và 4G triển khai từ năm 2016 và dự kiến triển khai thương mại 5G trong năm hai nghìn.
Việt Nam là một trong các nước đi đầu khu vực ASEAN về triển khai thương mại 5G.
Với sự đóng góp của 50.000 doanh nghiệp công nghệ đã góp phần đưa lĩnh vực viễn thông.
Tăng trưởng gần 19.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng thẳng thắn chỉ ra những tồn tại hạn chế của ngành như mạng viễn thông.
Chậm chuyển đổi sang hạ tầng số, tỷ lệ người dùng dữ liệu di động chưa cao, vấn đề an ninh an toàn mạng còn nhiều bất cập.
phát biểu tại hội nghị thủ tướng thẳng thắn chỉ ra những tồn tại hạn chế của ngành như mạng viễn thông vấn đề an ninh an toàn mạng còn nhiều bất cập

Thủ tướng yêu cầu thực hiện nghiêm túc, chủ động quy hoạch báo chí đã được phê duyệt, không được lùi thời gian.
Cơ quan chủ quản nào làm không đúng thời hạn đã báo trước thì tạm dừng để thực hiện xong quy hoạch.
Năm 2020, chúng ta tuyên bố chiến lược chuyển đổi số quốc gia.
Để thực hiện chiến lược này, Bộ Thông tin và Truyền thông phải chỉ đạo các doanh nghiệp trong ngành đầu tư hạ tầng số đi trước một bước cho chuyển đổi số và đi đầu trong công cụ chuyển đổi số.
Hệ thống công nghệ thông tin của chính phủ điện tử phải có trung tâm giám sát an ninh mạng.
Thủ tướng nhất trí với kiến nghị của Bộ Thông tin và Truyền thông về tắt sóng 2G để chuyển nhanh hạ tầng viễn thông lên công nghệ mới.
Để 100% người dân Việt Nam sử dụng điện thoại thông minh, bổ sung tần số 4G để nâng cao chất lượng mạng lưới, kiên quyết xử lý tình trạng sim rác, tin nhắn rác.
Ngay tại hội nghị, Thủ tướng đã dự lễ khởi động chương trình đào tạo 100 chuyên gia chính phủ điện tử.
Chương trình nhắm đến các đối tượng là trưởng phòng công nghệ thông tin của các sở thông tin và truyền thông.
Giám đốc Trung tâm Công nghệ Thông tin Truyền thông của các sở thông tin và truyền thông.
Trưởng phòng ứng dụng công nghệ thông tin của các cơ quan chuyên trách như Cục Công nghệ Thông tin của Bộ Y tế.
Hay các trung tâm công nghệ thông tin của các bộ, cơ quan ngang bộ.
Chương trình có 3 mục tiêu chính: trang bị cho các học viên kiến thức chuyên sâu về công nghệ thông tin.
Và bài học kinh nghiệm hay về triển khai chính phủ điện tử trên thế giới và Việt Nam.
Mỗi học viên sẽ được tham gia chương trình đào tạo thống nhất, thường xuyên, liên tục trong nhiều năm.
Để trở thành các chuyên gia về chính phủ điện tử ở từng bộ, ngành, địa phương, đủ sức giải quyết các vấn đề đặt ra ở bộ, ngành, địa phương mình.